Như vậy là đến thời điểm hiện tại thì cả nước đã có 203 ca dương tính, 55 người đã khỏi bệnh ra viện và không có trường hợp nào tử vong.
Hiện tại công tác phòng chống dịch bệnh vẫn đang được triển khai quyết liệt.
Tại tỉnh Quảng Bình, địa điểm cách ly ở Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ Công an tỉnh vừa tiếp nhận thêm 44 công dân Việt Nam nhập cảnh qua cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Với sự chuẩn bị chu đáo từ trước, ngay từ khi số công dân vừa xuống xe, các bộ phận tiếp nhận đã nhanh chóng làm các thủ tục cần thiết như đo thân nhiệt.
Làm thủ tục khai báo y tế, bố trí nơi ăn nghỉ.
Quá trình đo thân nhiệt và khám sàng lọc ban đầu, chưa có công dân nào có triệu chứng sốt trên 37 độ C, không có trường hợp nào có triệu chứng ho, sốt, khó thở.
Nâng cấp độ công tác phòng chống dịch.
Từ đêm qua, tất cả người dân tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh khi ra đường sau 22 giờ nếu như không có giấy tờ tùy thân và lý do chính đáng sẽ được đưa về khu tập trung tại các nhà văn hóa, trường học.
Công an thành phố Hạ Long đã huy động hơn 300 cán bộ chiến sĩ.
Chia thành 12 tổ công tác, phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng liên quan, tổ chức tuần tra kiểm soát, bảo đảm an ninh trật tự.
Những người cố tình vi phạm quy định này của thành phố, lực lượng chức năng sẽ đưa về khu tập trung tại các nhà văn hóa, trường học trên địa bàn.
Thực hiện kiểm tra y tế và điều tra dịch tễ, kiên quyết không để lọt người mang mầm bệnh lây lan ra cộng đồng.
Kết quả sau một ngày đầu tiên triển khai việc kiểm soát, lực lượng chức năng đã kiểm tra và đưa về các khu tập trung 42 trường hợp vi phạm.
Lập biên bản xử lý hành chính một quán kinh doanh karaoke và một quán internet, nhắc nhở 78 hàng quán, xử lý 3 đối tượng đánh nhau gây mất trật tự và giải tán 3 điểm tụ tập đông người.
Thời gian qua, khi một số cơ sở tại địa bàn thành phố Hà Nội được lựa chọn để triển khai các khu cách ly tập trung phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Nhiều người dân sống ở xung quanh các địa điểm này đã bắt đầu cảm thấy bất an, lo lắng.
Thế nhưng, những nỗi lo lắng bất an ấy đã nhanh chóng được xóa tan khi có sự xuất hiện của các chiến sĩ công an cơ sở.
Từ sự an tâm tin tưởng, mỗi một người dân bây giờ là một chiến sĩ chung tay cùng chính phủ, cộng đồng đẩy lùi dịch bệnh.
Gia đình ông Vương Ngọc Tiến, trú tại tập thể cơ khí số 5, phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm.
Chỉ cách khu trường Cao đẳng nghề Công nghệ cao Hà Nội, nơi đang tiếp nhận 680 công dân đến cách ly, một bức tường rào.
Ngay từ thời điểm có những chuyến xe đầu tiên đưa công dân về đây cách ly, ông và những người dân tại đây không hoang mang hay lo lắng. Mọi người dân ở đây.
Mình đeo khẩu trang rồi mình xoa tay, rửa tay, nói chung là rất là chu đáo, không có gì cả.
Theo dõi về các cái Bộ Y tế thông tin ấy, thì cái số người mắc và số người nhiễm là đều là rất là kiểm tra kiểm soát tốt.
Cách đây khoảng khu dịch ở đây khoảng 200 m đến 300 m nhưng mà dân ở đây thì người ta vẫn sống, vẫn sinh hoạt bình thường.
Theo chỉ đạo mình phòng dịch thì mình vẫn quán các thứ là đóng cửa.
Ngay từ thời điểm nhận được thông báo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội.
Với các điểm cách ly tập trung, lực lượng công an tại các địa bàn đã triển khai hàng loạt các biện pháp nghiệp vụ.
Trong đó, làm tốt công tác nắm tình hình, điều tra cơ bản và đặc biệt chú trọng công tác tuyên truyền đối với nhân dân quanh khu vực điểm cách ly tập trung.
Ngay từ khi nhận được chủ trương của thành phố thì chúng tôi đã quán triệt đến 100% cán bộ chiến sĩ và đặc biệt là lực lượng cảnh sát khu vực.
Tất cả các đồng chí đã xuống từng nhà dân và gặp gỡ, vận động tuyên truyền.
Các lực lượng cũng đã đảm bảo.
Tuyệt đối an toàn và không để ảnh hưởng đến bà con xung quanh.
Do vậy là nhân dân cũng rất là tin tưởng và ủng hộ lực lượng chức năng trong quá trình làm nhiệm vụ.
Tại khu nhà ở sinh viên Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm.
Những ngày vừa qua, hàng trăm sinh viên đang sinh sống tại đây đã gấp rút khẩn trương thu dọn đồ đạc.
Để nhường phòng ở cho người thuộc diện cách ly tập trung vì dịch COVID-19.
Mọi công tác chuẩn bị đón tiếp công dân vào đây cách ly đã sẵn sàng.
Trong đó có sự ủng hộ của chính các hộ dân sinh sống gần khu vực này.
Gia đình bà Phạm Thị Liên nằm sát cạnh khu ký túc xá này.
đã hoàn toàn yên tâm và chủ động các biện pháp phòng chống dịch. Thì bản thân tôi thì cũng là thực sự là rất là lo lắng vì là có nhà có cháu nhỏ, tôi và chồng tôi là đều người già có bệnh nền từ hơn 60 tuổi trở lên. Thế nhưng mà sau khi tôi đã điện thoại cho đồng chí công an cảnh sát khu vực ấy, chỗ chúng tôi là đồng chí Sĩ, thì và được coi như trả lời và coi như đồng chí giải thích, coi như tôi cũng thấy là yên.
Để cho nhân dân không hoang mang cũng như đặc biệt để người ta hiểu được cái mục đích cách ly.
Bởi vì mục đích cách ly này thì là những người là không phải là những người có bệnh.
Những người đi qua các cái vùng dịch có thể có nguy cơ để đưa đi để theo dõi.
Cho nên là phải giải thích rõ để cho nhân dân hiểu được việc đó.
Hiện nay, cuộc chiến phòng chống dịch COVID-19 đang ở giai đoạn quan trọng.
Theo đó, cùng với sự quyết liệt từ chính phủ, hệ thống chính trị và các ban ngành chức năng.
Thì mỗi người dân, mỗi gia đình cần là một chiến sĩ.
một pháo đài theo tinh thần chống dịch như chống giặc.
Khi chúng ta cùng hiệp đồng tác chiến, dịch bệnh sẽ sớm được đẩy lùi.